Một trong những nước siết chặt quy định về tiêm vaccine ngừa COVID-19. Cụ thể, Không quân Mỹ đã công bố quyết định sa thải 27 người vì từ chối tiêm vaccine COVID-19. Đây được cho là những thành viên đầu tiên của lực lượng này bị sa thải vì không tuân thủ việc tiêm chủng. Theo hãng tin AP, Không quân Mỹ đã ra thời hạn đến ngày 2 tháng 11, các thành viên của lực lượng phải tiêm vaccine COVID-19, nhưng hàng ngàn người đã từ chối hoặc tìm cách được miễn trừ.
Phát ngôn viên không quân Mỹ Ann Stefanek hôm ngày 13 tháng 12 cho biết đây là những thành viên không lực đầu tiên bị sa thải vì những lý do liên quan đến vaccine.
Bà Stefanik cho biết, tất cả những người này đều đang trong đợt nhập ngũ đầu tiên nên đều là những quân nhân trẻ cấp bậc thấp.
Mặc dù không quân không tiết lộ chế độ nào mà những thành viên được hưởng, một dự luật đang trình lên Quốc hội cho phép binh sĩ trong các trường hợp từ chối tiêm vaccine.
Sẽ được chế độ giải ngũ danh dự hoặc giải ngũ chung hưởng các điều kiện danh dự.
Đầu năm nay, Lầu Năm Góc đã yêu cầu tất cả các thành viên quân đội bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
Bao gồm các lực lượng tại ngũ, vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị.
Mỗi lực lượng có thời hạn và thủ tục riêng cho yêu cầu này, trong đó không quân yêu cầu thời hạn hoàn thành tiêm sớm nhất.
Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết, vaccine COVID-19 vô cùng quan trọng trong duy trì sức khỏe của lực lượng quân đội.
và khả năng ứng phó với một cuộc khủng hoảng an ninh quốc gia.
Phát ngôn viên Stefanik cho biết.
Hai trong số 27 thành viên không lực thuộc nhóm được miễn trừ tiêm về lý do y tế, hành chính hay tôn giáo.
Một số quan chức từ các lực lượng khác của quân đội Mỹ cho biết họ tin rằng cho đến nay.
Chỉ có không quân đã thực hiện biện pháp mạnh tay là sa thải người từ chối tiêm vaccine.
Không có gì lạ khi các thành viên của quân đội bị đuổi khỏi biên chế vì không tuân lệnh bởi kỷ luật.
Là nguyên lý hoạt động căn bản của các lực lượng vũ trang.
Bà Stefanik cho biết, trong 3 quý đầu năm 2021, khoảng 1.800 thành viên không quân đã bị cho giải ngũ.
Vì bất tuân mệnh lệnh.
Theo dữ liệu mới nhất của không quân, hơn 1.000 thành viên lực lượng này đã từ chối tiêm vaccine COVID-19.
Và hơn 4.700 người đang xin miễn trừ tôn giáo.
Tính đến tuần trước, hơn 97% thành viên không lực Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Các thành viên thường trực của Hải quân và Thủy quân lục chiến được giao hạn chót đến ngày 28 tháng 11.
Phải tiêm vaccine và thành viên dự bị có hạn đến 28 tháng 12.
Lực lượng vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị được cho thời gian thoải mái nhất.
Với hạn chót đến 30 tháng 6 năm 2021.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có số lượng đột biến lớn và tại Mỹ đang xuất hiện những thông tin trái chiều về việc có hay không.
Các ca nhiễm biến thể được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào diện đáng lo ngại này.
Cựu quan chức y tế bang California, tiến sĩ Karate Dean là một trong những người đầu tiên.
Đưa ra cảnh báo hồi tháng 2 năm 2020 rằng virus SARS-CoV-2 gần như chắc chắn.
Đã lây lan giữa các công dân Mỹ, những người chưa từng tới Trung Quốc trước đó.
Đến nay, nữ tiến sĩ này cho rằng một điều tương tự đang lặp lại với biến thể Omicron.
Trái ngược tuyên bố của giới chức Mỹ về việc chưa xác định trường hợp nào nhiễm biến thể này tại đây.
Trả lời phỏng vấn trang tin Business Insider, tiến sĩ Dean cho biết các quốc gia theo dõi những biến thể mới.
Bằng cách gửi các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân mắc COVID-19 tới các phòng xét nghiệm để giải mã trình tự gen của chúng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Dean cho rằng rất nhiều phòng thí nghiệm tại Mỹ đã giảm bớt nỗ lực giải trình tự gen.
Của các ca mắc covid mười chín trong bối cảnh hầu hết số ca mắc mới thời gian qua đều nhiễm biến thể Delta.
Theo bà, thực tế này đã khiến Mỹ không giải trình tự gen đủ để phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tiến sĩ Dean cho biết thêm, thông tin tính toán dựa trên một số giả định, trong đó có hoạt động di chuyển quốc tế.
Bà không nghi ngờ gì về thực tế đã có những trường hợp nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ, đồng thời ước tính con số này hiện là khoảng 2.000 ca.
Nhận định trên được đưa ra sau khi cố vấn y tế của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci, cho biết ông sẽ không ngạc nhiên.
Nếu biến thể Omicron đã xâm nhập Mỹ không qua đường hàng không.
Tuy nhiên, các ý kiến trên trái ngược với thông báo cập nhật của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ rằng.
Không có bằng chứng về Omicron tại nước này và biến thể Delta chiếm tới 99,9% trong tổng số ca mắc COVID-19 đã được giải trình tự gen tại Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo giới hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua.
Giám đốc CDC tiến sĩ Rochelle Walensky nhấn mạnh cơ quan chức năng đang tích cực tìm kiếm biến thể Omicron tại Mỹ.
Hệ thống giám sát biến thể của nước này cho thấy Washington có thể phát hiện một cách đáng tin cậy các biến thể mới.
Từ Alpha hồi đầu năm 2021 cho đến Delta trong mùa hè vừa qua.
Mặc dù Mỹ đã tăng cường các nỗ lực giải trình tự gen đối với các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân COVID-19.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, nhưng nước này vẫn tụt hậu so với các quốc gia phát triển khác.
Trong 90 ngày qua, Mỹ chỉ giải trình tự gen được 5,7% trong tổng số các ca mắc COVID-19 tại nước này.
Thấp hơn so với 11,5% tại Canada, 13,7% ở Anh và 28,7% ở Thụy Điển.
Tin tức thế giới đang được rất nhiều người quan tâm, đặc biệt liên quan đến biến thể mới Omicron.
Mới đây, số người tiêm vaccine một ngày tại Mỹ đã tăng kỷ lục trong bối cảnh ít nhất 10 bang đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
thông tin được công bố trong bối cảnh ít nhất mười bang đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng omicron

Trong đó có hai ca lây nhiễm cộng đồng tại bang Minnesota và Hawaii.
Tốc độ tiêm chủng tại Mỹ đạt đỉnh vào hồi tháng 4 với mức trung bình là 3,4 triệu mũi một ngày sau khi lượng lớn vaccine được xuất xưởng.
Sự xuất hiện của biến chủng Delta cũng thúc đẩy người dân Mỹ đi tiêm với mức trung bình gần 1 triệu liều vaccine một ngày vào những tháng cuối mùa hè.
Con số này vượt ngưỡng 1,5 triệu liều một ngày hồi giữa tháng 11.
Trong đó, nhiều người tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thống kê của CDC cho thấy 70% người Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine, trong khi gần 60% dân số đã tiêm đầy đủ.
Tỷ lệ tiêm chủng tại Mỹ vẫn tiếp tục tăng lên, nhưng với tốc độ chậm, khi nước này mất 4 tháng để tăng từ 50% lên 60%.
So với chưa đầy một tháng để tăng từ 30% lên 40% và 2 tháng để tăng từ 40% lên 50%.
Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 2 tháng 12 công bố hàng loạt biện pháp mới nhằm ứng phó COVID-19.
Siết chặt quy định xét nghiệm với hành khách đi lại và tăng cường nỗ lực tiêm chủng.
Ông cũng hối thúc đất nước, đặc biệt là các đối thủ chính trị, đồng lòng ủng hộ chiến lược chống dịch mới.
Loạt biện pháp mới nhằm thể hiện chính quyền Biden đang làm mọi thứ để ngăn chặn đại dịch.
Cản trở nỗ lực phục hồi kinh tế và tránh được gián đoạn kỳ nghỉ lễ cuối năm.
Ông chủ Nhà Trắng đã mang tới sự ổn định sau những năm hỗn loạn dưới thời tiền nhiệm của Donald Trump.
Nhưng các biến chủng nCoV lại liên tục đặt ra thử thách và khiến tỷ lệ ủng hộ ông sụt giảm mạnh.
Biến chủng Omicron được Nam Phi thông báo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào tuần trước.
Sau đó, được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng này, làm tăng lo ngại về làn sóng lây nhiễm nguy hiểm.
Và báo hiệu cuộc chiến với đại dịch.
Vẫn chưa kết thúc. Các nhà khoa học cho rằng cần nghiên cứu thêm để xác định nguồn gốc các đột biến của Omicron.
Ảnh hưởng của chúng tới độc lực cũng như khả năng lây truyền của biến chủng.
Phát biểu trên đài CNN, tiến sĩ Fauci cho rằng còn quá sớm để đưa ra kết luận về mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Lần đầu tiên phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11. Một số đột biến ở biến thể mới này của virus gây COVID-19.
Đang gây quan ngại.
Đặc biệt khi liên quan đến khía cạnh tăng mạnh nguy cơ lây nhiễm và có thể đột phá phản ứng của hệ miễn dịch.
Theo ông Fauci.
Hiện Mỹ vẫn chưa ghi nhận ca nào liên quan đến biến thể mới.
Ông Fauci cho biết, cộng đồng khoa học nước này đang đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu Omicron.
Biến thể có số lượng đột biến cao nhất từ trước đến nay ở protein gai.
Trong khi cần phải mất tối đa 8 tuần để xây dựng bức tranh toàn cảnh về những nguy cơ tiềm tàng của biến thể Omicron.
Diễn tiến về dịch bệnh tại các nước đang tăng tốc.
Số ca tại Nam Phi đang tăng lên nhanh chóng.
Và Israel, Bỉ cũng đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên.
Tờ The Independent UK dẫn khuyến cáo của Ủy ban châu Âu đề nghị toàn bộ các quốc gia thành viên.
Hãy ngừng hoạt động đi lại với các nước xuất hiện ca nhiễm mới.
Vào hôm 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Đây cũng là lần đầu tiên sau nhiều tháng WHO bổ sung vào danh sách các biến thể COVID-19 theo sau Delta.
Cùng ngày, Mỹ, Canada và Úc theo chân EU cùng một số nước khác áp đặt lệnh giới hạn đi lại.
đối với khu vực phía nam châu phi theo reuters vào hôm hai mươi bảy tháng mười một

tiến sĩ anthony fauci chuyên gia dịch tẩy học hàng đầu của mỹ
Lệnh hạn chế đi lại không ngăn biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ, song có thể làm chậm tốc độ lây lan.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia dịch tễ học hàng đầu của Mỹ.
Ngày 26 tháng 11 thừa nhận không thể ngăn chặn biến chủng Omicron xâm nhập vào nước này.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể làm nó chậm lại hay không, Fauci nói.
Mỹ áp hạn chế đi lại với 8 quốc gia phía Nam châu Phi nhằm đối phó với chủng Omicron.
Được cho là có nhiều đột biến và khả năng lây lan cao hơn Delta.
Tiến sĩ Fauci nhận định biện pháp này sẽ giúp giới chuyên gia có thêm thời gian đối phó với chủng Omicron.
Các chuyên gia khác cũng cho rằng lệnh hạn chế đi lại không ngăn được Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Thậm chí cảnh báo chủng nCoV mới đã xuất hiện tại nước này.
Tuy nhiên, họ nhận định lệnh hạn chế đi lại giúp giới chức y tế cùng các hãng dược phẩm có thêm thời gian.
Để xác định khả năng chống biến chủng mới của vaccine COVID-19 hiện tại và liệu có phải phát triển sản phẩm mới hay không.
Lệnh hạn chế đi lại sẽ làm chậm tiến trình lây lan của Omicron chứ không ngăn biến chủng này.
Tiến sĩ Ezekiel Emanuel tại.
Đại học Pennsylvania nói, không thể tránh được biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Song chúng ta có thể thay đổi các điều kiện liên quan.
Tiến sĩ Fauci cho biết, Omicron có khoảng 30 đột biến và khoảng 10 trong số đó liên quan đến khả năng lây truyền và hiệu quả miễn dịch.
Điều này cho thấy chủng mới có thể dễ dàng lây lan hơn và né được các loại vaccine hiện tại ở mức độ nào đó chưa xác định được, Fauci nói.
Fauci cho biết Mỹ ghi nhận một số ca nhiễm đột phá ở những người nhiễm biến chủng của Delta.
Đã khỏi bệnh và những người tiêm đủ liệu trình vaccine.
Ông cho biết các chuyên gia chưa xác định được mức độ bệnh trạng sau khi nhiễm Omicron.
Dự báo chủng mới có thể lây lan nhanh hơn, song người nhiễm ít có tiến triển nặng.
Các quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết đang làm việc với giới chức các nước khác để tìm hiểu thêm về chủng Omicron này.
Tổng thống Biden nói số ca nhiễm chủng này đang tăng là lý do người Mỹ cần tiêm vaccine COVID-19 hoặc mũi tăng cường.
Quan điểm được Fauci nhắc lại sau đó.
Mỹ từ ngày 29 tháng 11 sẽ cấm người tới từ Nam Phi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique và Malawi.
Các quan chức cho biết lệnh cấm không áp dụng với công dân Mỹ hoặc thường trú nhân, song họ cần có xét nghiệm âm tính với nCoV.
Quyết định được Mỹ đưa ra sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên biến chủng B.1.1.
Được phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi là Omicron.
Và xếp vào nhóm đáng lo ngại. Danh sách này bao gồm các biến chủng nguy hiểm có thể lây lan nhanh chóng, gây bệnh nặng, làm giảm hiệu quả vaccine hoặc các phương pháp điều trị.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang theo dõi chặt chẽ sự phát triển biến thể B.1.1.529 của virus SARS-CoV-2 vừa được phát hiện ở Nam Phi.
Ngày 26 tháng 11, WHO đã đặt lại tên cho biến thể B11529 là Omicron, đồng thời tuyên bố đây là biến thể đáng quan ngại.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm biến thể.
Nhiều nước đã ban hành lệnh tạm thời ngừng hoạt động vận tải hàng không từ Nam Phi và các nước thuộc khu vực miền Nam châu Phi.
Các nhà khoa học Anh mới đây đã cảnh báo về sự xuất hiện của biến thể B.1.1.529 với số lượng đột biến rất cao, lên tới 32 đột biến trong protein gai.
Giới khoa học nhận định nhiều khả năng biến thể này nguy hiểm hơn các biến thể khác của virus SARS-CoV-2 và né tránh hệ miễn dịch.
Chủng mới cũng đã được phát hiện ở Nam Phi, Botswana.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc, Israel và Bỉ không nằm ngoài mối quan ngại toàn cầu về biến thể Omicron.
Mỹ, Brazil, Canada và Saudi Arabia đã trở thành những quốc gia mới nhất quyết định hạn chế việc đi lại từ khu vực miền Nam châu Phi.
Động thái này có khả năng giáng một đòn nặng nề vào nỗ lực của thế giới nhằm chấm dứt đại dịch COVID-19.
Tuyên bố của chính quyền Mỹ nhấn mạnh.
Tổng thống Joe Biden đã cam kết thực hiện mọi biện pháp cần thiết để đảm bảo sự an toàn cho người Mỹ và đánh bại đại dịch.
Các hạn chế đi lại sẽ không áp dụng cho công dân Mỹ và người thường trú hợp pháp, mặc dù họ phải xuất trình bằng chứng về kết quả xét nghiệm âm tính trước khi đến quốc gia này.
Tổng thống Biden cũng kêu gọi người Mỹ hãy tiêm phòng hoặc tiêm liều tăng cường.
Quyết định cấm du khách đến từ các quốc gia châu Phi được đưa ra chưa đầy 3 tuần sau khi các du khách quốc tế được chào đón trở lại Mỹ.
Các quan chức Mỹ đang liên hệ chặt chẽ với các quan chức y tế cộng đồng ở Nam Phi để tìm hiểu thêm về biến thể mới này và liệu Omicron có kháng vaccine hay không.
WHO cũng đã cảnh báo rằng các quốc gia không nên vội vàng áp đặt các hạn chế đi lại do biến thể này.
Thay vào đó, khuyến nghị một cách tiếp cận dựa trên cân nhắc rủi ro và bằng chứng khoa học.
Bộ Y tế Nam Phi đã công kích việc châu Âu vội vàng áp đặt lệnh cấm đi lại để làm chậm sự lây lan của một biến thể virus SARS-CoV-2.
Mới là hà khắc, phản khoa học và trái với khuyến cáo của WHO.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi Joe Phaahla cho biết, nếu so sánh tỷ lệ lây nhiễm hàng ngày giữa Nam Phi và một số nước châu Âu, động thái này thực sự không có vẻ khoa học.
Ông cũng đưa ra cảnh báo rằng những phản ứng như vậy có thể khiến các quốc gia né tránh báo cáo về những trường hợp biến thể virus mới.
Và lập luận rằng mọi người sẽ có thể che giấu những phát hiện bệnh mới vì nó quá rủi ro.
Theo WHO, phải mất vài tuần để tìm hiểu xem.
Liệu các đột biến mới được phát hiện có làm cho virus trở nên độc hại?
Hoặc có khả năng lây truyền mạnh hơn hay không.